Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức phiên giải trình về kết quả giải quyết kiến nghị cử tri.
Kết quả thực hiện các quyết định giải quyết khiếu nại.
Thông báo kết luận tố cáo đã có hiệu lực pháp luật trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, công tác giải quyết các kiến nghị cử tri của thành phố.
Từ đầu nhiệm kỳ 2016-2021 đến nay đạt nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, Hội đồng Nhân dân thành phố nhận định công tác giải quyết các vụ việc khiếu nại.
Tố cáo còn chậm. Đến nay, chính quyền các cấp thành phố Hà Nội mới thực hiện các quyết định giải quyết khiếu nại.
Có hiệu lực pháp luật được 79 trên 114 vụ, thực hiện các thông báo kết luận tố cáo có hiệu lực pháp luật được 82 trên 180 vụ.
Nhiều địa phương chưa giải quyết được vụ việc khiếu nại nào như Thạch Thất, Hai Bà Trưng, Sóc Sơn.
Một số đơn vị chỉ có từ 1 đến 2 vụ tố cáo nhưng chưa giải quyết xong như Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Long Biên, Phúc Thọ.
Các vụ việc chưa được giải quyết đều là những vụ.
Việc phức tạp, tồn tại nhiều năm, nhiều vụ tranh chấp trong nội bộ gia đình rất phức tạp.
Chính vì vậy, rất cần Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có giải pháp đồng bộ, giải quyết dứt điểm các vụ việc.
Tạo niềm tin của nhân dân đối với các cấp ủy Đảng và chính quyền.